Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thăm quan hội chợ thực phẩm và khách sạn châu Á 2018, thăm khu vực giới thiệu các sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam.
Thăm Bảo tàng Văn minh châu Á và dâng hoa tượng đài Bắc Hồ đặt trong khuôn viên bảo tàng này.
Hội chợ thực phẩm và khách sạn châu Á, viết tắt là FHA, là hội chợ chuyên ngành lớn nhất châu Á được tổ chức 2 năm một lần.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tham dự hội chợ này.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, ngoài một số doanh nghiệp đã có hoạt động xuất khẩu và hiện diện thương mại ở nước ngoài.
Bộ Công Thương ưu tiên giới thiệu các doanh nghiệp nhỏ và vừa mới khởi nghiệp trong lĩnh vực nông sản chế biến sâu của Việt Nam.
Tập trung vào 6 nhóm hàng xuất khẩu trọng điểm, bao gồm cà phê, ca cao, hạt điều, trái cây, gạo và thủy sản.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham quan Bảo tàng Văn minh châu Á ACM.
Một trong những bảo tàng quốc gia nổi tiếng nhất của Singapore.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu cũng đã tới dâng hoa tại tượng đài Bác Hồ trong khuôn viên Bảo tàng Văn minh châu Á.